Trút đòn roi con nhân tình, phê chuẩn khởi tố Nguyễn Võ Quỳnh Trang tội giết người. Quý vị đang theo dõi những tin tức mới nhất trên kênh YouTube Báo Sức khỏe và Đời sống. Thưa quý vị, liên quan đến vụ án nạn nhân bị dì ghẻ trút đòn roi dẫn đến tử vong xảy ra tại quận Bình Thạnh, Viện Kiểm sát Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh đã phê
Chuẩn quyết định khởi tố bị can đối với Nguyễn Võ Quỳnh Trang về tội giết người. Ngày 7 tháng 1 năm 2022, theo báo Bảo vệ Pháp luật đưa tin, Viện Kiểm sát Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh xác nhận đã phê chuẩn quyết định khởi tố bị can và lệnh bắt để tạm giam của công an cùng cấp đối với Nguyễn Võ Quỳnh Trang, sinh năm 1995, quê tại tỉnh Gia Lai về tội giết người, quy định tại điều 100.
Luật hình sự và tội hành hạ người khác theo điều 140 Bộ luật hình sự năm 2015. Viện Kiểm sát Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh cũng đã phê chuẩn quyết định khởi tố bị can và lệnh bắt để tạm giam của công an đối với bị can Nguyễn Kim Trung Thái.
Sinh năm 1985, ngụ tại quận 1 tp Hcm về tội hành hạ người khác và tội che giấu tội phạm quy định tại Điều 389 Bộ Luật Hình sự năm 2015.
Trước đó, cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hcm đã ra quyết định bổ sung quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can Nguyễn Võ Quỳnh Trang về tội giết người và tội hành hạ người khác.
Đồng thời khởi tố bị can tạm giam với Nguyễn Kim Trung Thái để điều tra về các tội hành hạ người khác và tội che giấu tội phạm.
Theo điều tra ban đầu, ngày 22 tháng 12 năm 2021, ngày phát hiện bé Vân An tử vong.
Từ 14 h đến 18 giờ, bị can Trang đã dùng cây gỗ to dài cả mét tác động mạnh rất nhiều lần những nơi trên cơ thể cháu gái như mông, lưng, đầu, trán.
Sau đó Trang lấy chân tác động mạnh vào nhiều vùng nhạy cảm của Vân An.
Chưa dừng lại, Trang còn dùng dây trói tay.
trang đã dùng dây trói tay chân đến khi bé vân an bị kiệt sức
Mặc dù thấy bé đã kiệt sức, nhưng bị can Trang vẫn bắt bé Vân An quỳ học, thậm chí bắt bé vừa quỳ học vừa uống nước.
Khi bé Vân An đang quỳ, Trang dùng tay tác động mạnh vào vùng đầu bé khiến cho nạn nhân bị kiệt sức như muốn đổ gục.
Trang tiếp tục bắt bé Vân An ngồi vào ghế học, nhưng khi bé đang ngồi trên ghế, Trang dùng chân khiến bé bị té ngã.
Mặc dù bé tiếp tục gắng gượng ngồi lên ghế nhưng không còn chút sức lực để ngồi, khó thở.
Thấy bé khó thở và không còn sức lực nào để ngồi trên ghế, Trang đỡ bé Vân An ngồi lên chiếc giường trong nhà.
Nhưng do bé không còn sức nên té ngã và sức khỏe lúc này rất yếu, miệng trào ra nước và những chất màu trắng, rồi bé ngã xuống đất ngất lịm.
Đến khoảng 18 giờ cùng ngày, Trang gọi điện cho Nguyễn Kim Trung Thái về nhà sơ cứu, cùng bảo vệ chung cư, đưa bé vào bệnh viện cấp cứu.
Sau đó bé Vân An đã tử vong.
Thái cũng đã khai nhận nhiều lần chứng kiến con gái mình bị dì ghẻ.
Trang đối xử tàn độc.
Có lần Thái cũng cầm cây ra tay với con gái nhiều cái.
Thái biết Trang dùng roi, cây để ra tay tàn độc với con gái mình nhiều lần, liên tiếp và gây thương tích ở một số vùng nguy hiểm trên cơ thể, có thể ảnh hưởng đến tính mạng.
Tuy nhiên, Thái cho biết không nghĩ đến hậu quả nghiêm trọng xảy ra nên vẫn để Trang dạy dỗ con gái mình thời gian qua.
Kết quả khám nghiệm tử thi, cơ quan chức năng xác định cháu gái tử vong trên cơ thể có nhiều tổn thương nghiêm trọng.
Càng đi sâu vào vụ việc, chúng tôi lại càng không dám tin những con người tri thức văn minh là có thể hành động một cách ác độc đến như vậy.
Và thưa quý vị, hổ dữ không ăn thịt con, hành vi của người cha trong vụ việc càng khiến cho dư luận phẫn nộ hơn khi thừa nhận là đồng tình với biện pháp dạy dỗ bằng roi gậy của người tình.
Mới đây, Hội Bảo vệ quyền trẻ em Thành phố Hồ Chí Minh đề nghị các cơ quan chức năng cần phải tiếp tục làm rõ thêm vai trò, trách nhiệm của ông NKTT.
Cha ruột của cháu A, để từ đó có thể xử lý đúng người, đúng tội theo quy định của pháp luật.
Hội Bảo vệ quyền của trẻ em Thành phố Hồ Chí Minh cho biết đã gửi công văn đến Hội đồng nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh, Ủy ban nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh, Cục Trẻ em, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội và các đơn vị có liên quan yêu cầu làm rõ vai trò, trách nhiệm của người cha ruột trong vụ bé gái 8 tuổi bị dì ghẻ bạo hành.
Theo đó, hội đã gửi đến cơ quan chức năng nêu trên nhằm tăng cường các hoạt động can thiệp và bảo.
Vệ quyền trẻ em, nhất là trong bối cảnh dư luận cả nước đang phẫn nộ trước hành vi của người dì ghẻ đối với cháu NTVA, 8 tuổi, ngụ tại phường 22, quận Bình Thạnh.
Ủy ban nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh đã chỉ đạo các cơ quan ban ngành tập trung nỗ lực giải quyết, đồng thời Công an quận Bình Thạnh đã có quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và tạm giam Nguyễn Võ Quỳnh Trang, vợ sắp cưới của ông NKTT là cha ruột của cháu A, về hành vi hành hạ người khác.
Ngay sau khi vụ việc xảy ra.
Hội Bảo vệ quyền trẻ em Tp Hcm đã tiếp nhận đơn của bà NTH là mẹ ruột của cháu A về việc tố cáo trực tiếp ông NKTT và bà Nguyễn Võ Quỳnh Trang có hành vi tác động vật lý với cháu A.
Hội đã giao cho chi hội luật sư, Hội Bảo vệ quyền trẻ em Thành phố Hồ Chí Minh tiếp nhận và thực hiện trợ giúp pháp lý theo quy trình.
Để hạn chế đến mức thấp nhất các hành vi tương tự có thể xảy ra sau này, Hội Bảo vệ quyền trẻ em Tp Hcm kiến nghị Hội đồng Nhân dân Tp Hcm.
Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh, Cục Trẻ em của Bộ Lao động Thương binh Xã hội và các đơn vị có liên quan các vấn đề sau.
Các cơ quan chức năng tiếp tục phối hợp sớm hoàn tất quá trình điều tra để chuyển sang truy tố và xét xử nghiêm minh trong thời gian nhanh nhất có thể.
Ngoài vai trò trực tiếp của bà Nguyễn Võ Quỳnh Trang, cần tiếp tục làm rõ thêm vai trò trách nhiệm của ông NKTT, cha ruột của cháu A, để từ đó xử lý đúng người, đúng tội theo quy định của pháp luật.
Việc xét xử cần công khai diễn biến và kết quả.
Cụ thể trong khả năng có thể và luật pháp cho phép để người dân của Thành phố Hồ Chí Minh.
Và cả nước được biết, qua đó nhằm truyền thông mang tính răn đe, làm bài học cho các đối tượng.
Đã và đang có hành vi cố ý gây tổn hại đến các nạn nhân nhỏ tuổi.
Phía cơ quan bảo vệ trẻ em cần tăng cường các hình thức truyền thông.
Cả trực tiếp và gián tiếp, trong đó chú trọng truyền thông nhóm nhỏ.
Tại cơ sở, cộng đồng dân cư, các nhóm gia đình, cụ thể phối hợp báo đài.
Thông tin qua nền tảng mạng xã hội, mở chuyên mục tọa đàm hay diễn đàn.
Qua đó nhằm nâng cao nhận thức để bảo vệ trẻ em cho người thân.
Để mọi người có ý thức được đâu là hành vi vi phạm quyền trẻ em.
Nếu vi phạm thì hành vi đó sẽ bị xử lý như thế nào?
Cơ quan truyền thông phối hợp với cơ quan bảo vệ trẻ em cần đẩy mạnh việc kêu gọi toàn thể các cơ quan.
Ban ngành và người dân đẩy mạnh tố cáo khi phát hiện vụ việc với cơ quan chức năng như công an.
Cán bộ trẻ em, cơ quan lao động thương binh xã.
Hội các cấp, Trung tâm Công tác Xã hội, Hội Bảo vệ quyền trẻ em, Tổng đài Quốc gia bảo vệ trẻ em.
Hoặc các tổ chức chính trị xã hội tại địa phương như đoàn thanh niên, hội phụ nữ.
Cuối cùng, Hội Bảo vệ quyền trẻ em cho rằng gia đình phải là nơi bảo vệ trẻ em một cách tốt nhất.
Cha mẹ có thể ly hôn, không sống được với nhau, các cháu có thể không có được một gia đình hoàn thiện.
Nhưng tất cả các quyết định của người lớn phải vì lợi ích tốt nhất của trẻ em.
Hạn chế đến mức thấp nhất tác động và ảnh hưởng đến trẻ em.
Sự vô trách nhiệm của gia đình đối với trẻ em trong nhiều tình huống chính là tội ác.
Hội Bảo vệ quyền trẻ em Thành phố Hồ Chí Minh sẽ tập trung nỗ lực và phối hợp với các cơ quan ban ngành.
Tổ chức có liên quan tiếp tục triển khai nhiều mô hình, chương trình, dự án có liên quan.
Nhằm bảo vệ trẻ em, giúp hạn chế đến mức thấp nhất các nguy cơ có thể xảy ra đối với các em trong tương lai.
Thưa quý vị, có thể những trường hợp như cháu VA vẫn đang diễn ra mỗi ngày.
Và không chỉ có một dì ghẻ Nguyễn Võ Quỳnh Trang đang dùng đòn roi để dạy dỗ trẻ.
Tâm lý yêu cho roi cho vọt, ghét cho ngọt cho bùi, dù là cố ý hay vô tình cũng khiến cho trẻ chịu nhiều tổn thương.
Nhưng còn cần bao nhiêu nạn nhân đáng thương nữa xuất hiện, ý thức dạy dỗ con cái của chúng ta mới thay đổi?
Cần bao nhiêu vụ đau lòng nữa xảy ra thì người lớn mới thực sự biết yêu thương đúng cách con trẻ?
Vụ việc này là một hồi chuông cảnh tỉnh cho những hành vi đang thờ ơ, coi nhẹ hay thậm chí là đang trực tiếp.
Các nạn nhân nhỏ tuổi. Các cơ quan chức năng đã lên tiếng và hy vọng những hành vi mất nhân tính này sẽ phải chịu bản án thích đáng của pháp luật.
Cận cảnh tro cốt của bé gái 8 tuổi bị dì ghẻ dạy dỗ đến tử vong đã về.
Thùy Linh xin kính chào quý vị khán giả đang theo dõi tin tức mới nhất liên quan đến bé Vân An bị dì ghẻ dạy dỗ đến tử vong.
Mới đây, cộng đồng mạng đã nhanh chóng truyền tay nhau tấm hình về chính tro cốt của bé Nguyễn Thái Vân An.
Sinh năm 2003, mất ngày 22 tháng 12 năm 2021, hưởng dương 9 tuổi, được yên nghỉ tại quê nhà mẹ đẻ ở Vũng Tàu.
Khiến cho nhiều người không khỏi đau xót.
Liên quan đến vụ bé gái Nguyễn Thái Vân An, ngụ thành phố Hồ Chí Minh bị dì ghẻ là Nguyễn Võ Quỳnh Trang.
Sinh năm 1995, quê Gia Lai, tác động vật lý dẫn đến tử vong.
Mới đây, người thân cho hay đã đưa tro cốt của em bé xấu số về tại chùa Từ Thắng Tự, số 25.
Đường Nguyễn Hữu Cảnh, Bà Rịa Vũng Tàu, gần nhà mẹ ruột nạn nhân là chị Nguyễn Thị H, sinh năm 1990.
Tiếp đó, người nhà đã cùng các sư thầy đến chung cư Sài Gòn Pearl, nơi bé qua đời để làm nghi lễ quan trọng.
Đến tối qua, lễ cầu siêu dẫn thức cho linh hồn của bé Vân An về an nghỉ tại chùa cũng đã được diễn ra.
Theo chị TN, một người thân quen của bé Vân An thông tin, thì chị H cũng đã gắng gượng để có mặt tại chùa cầu siêu cho con gái.
Mặc dù vậy.
Với những ai muốn thăm viếng cháu bé tại thành phố Hồ Chí Minh thì vẫn có thể đến chùa Từ Nguyên, quận 4, nơi các sư thầy vẫn tiếp tục cúng hết 49 ngày.
Ở một diễn biến khác, vào ngày 5 tháng 1, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hồ Chí Minh đã ra quyết định bổ sung khởi tố vụ án tội giết người.
Điều 123 Bộ Luật Hình sự, khởi tố vụ án tội che giấu tội phạm, Điều 389 Bộ Luật Hình sự đối với Nguyễn Võ Quỳnh Trang và Nguyễn Kim Trung Thái.
Sinh năm 1985, bố đẻ của bé Vân An.
Vì hành vi dạy dỗ bằng đòn roi giả mang, Vân An dẫn đến tử vong.
Trước đó, theo bài đăng của báo Dân Việt, anh Nguyễn Quang Vinh, bác ruột của bé Vân An, anh trai mẹ bé cho biết.
Đến thời điểm hiện tại, mẹ của bé Vân An đã ổn định tinh thần hơn trước.
Tuy nhiên, nỗi đau đớn vì mất đứa con gái bé bỏng của mình chưa biết bao giờ mới nguôi ngoai.
Về phía gia đình bị can Nguyễn Võ Quỳnh Trang, 25 tuổi, ngụ tại Gia Lai.
Từ khi sự việc xảy đến, không hề có bất kỳ động thái nào gửi đến gia đình, dù đó là lời hỏi.
Thăm hay lời xin lỗi.
Ngoài ra, anh Vinh cũng cho biết, bên phía nhà nội cháu bé.
Trong ngày gia đình đưa bé Vân An về chùa Vĩnh Nghiêm, quận 3.
Chị gái của Nguyễn Kim Trung Thái sinh năm 1985, ba của bé Vân An.
Có đến để cùng anh Vinh lo hậu sự cho cháu.
Ngày hôm đó, ông bà nội cháu cũng đến khoảng 15 phút để thắp nhang.
Bà nội có ngồi tâm sự với mẹ của bé Vân An.
Sau đó ông nội cháu có gọi cho mẹ của bé Vân An.
Nhưng lúc này tinh thần của mẹ cháu còn đang rất hỗn loạn, ngất lên ngất xuống.
Nên không thể nghe điện thoại.
Tôi đã bắt máy để nghe và có trách móc vài câu rằng con trai ông đã giết chết con nó.
Giết chết cháu tôi rồi.
Thì ông nội bé có trả lời rằng giờ sự việc đã xảy ra.
Gia đình bên ấy có trách, có mắng gì thì cũng đành chịu, anh Vinh cho biết.
Thưa quý vị, vậy là Viện Kiểm sát Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh đã phê chuẩn quyết định.
Khởi tố bị can đối với Nguyễn Võ Quỳnh Trang về tội giết người.
Bản án thích đáng cho những tội ác tàn độc của dì ghẻ là những gì.
Mà dư luận đang mong chờ ngay lúc này.
Chúng tôi sẽ tiếp tục cập nhật đến quý vị những thông tin mới nhất về vụ án trên.
Hãy chia sẻ video và đăng ký kênh để tiếp tục theo dõi.
Xin cảm ơn quý vị và hẹn gặp lại trong những tin tức tiếp theo.